Tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai, nhất là khu vực giáp ranh giữa tỉnh Đồng Nai.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương đã diễn ra trong thời gian dài.
Điều này đã làm nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp trồng cây lâu năm bị sạt lở xuống sông.
Và đe dọa an toàn đến nhiều nhà dân ven sông.
Trong khi chính quyền ở cơ sở dường như không có biện pháp hiệu quả để ngăn chặn.
Nếu như trước đây khu vực này là vườn cây ăn trái thì hiện nay đã sụp xuống lòng sông Đồng Nai.
Đoạn giáp ranh thành phố Biên Hòa và quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên nhân chính được người dân địa phương cho biết là do nạn hút cát trái phép diễn ra rầm rộ hàng đêm ở đoạn sông này.
Không chỉ vườn trái cây, diện tích sản xuất nông nghiệp bị sạt lở nghiêm trọng.
Mà nếu không ngăn chặn, rất có thể trong thời gian tới, nhiều ngôi nhà hai bên bờ có thể sập xuống sông. Mong ước sao mà chính quyền can thiệp giùm đừng.
Trước thực trạng khai thác cát trái phép diễn ra rầm rộ, kéo dài.
Chính quyền các địa phương ven sông đã tăng cường các biện pháp để ngăn chặn.
Tuy nhiên do không có phương tiện nên cứ mỗi lần nhận thông tin người dân báo.
Lực lượng ở cơ sở xuống chỉ đứng trên bờ ra tín hiệu để xua đuổi hoặc báo lực lượng chức năng cấp trên.
Khó khăn rằng là các cái đối tượng mà bơm hút cát nó chạy cái ghe rất là công suất mạnh, lớn.
Còn địa phương thì nói chung là cái phương tiện là không có. Đã đề xuất nhưng mà đến giờ phút này là cái phương tiện của địa phương không có đâu.
Thực tế, để ngăn chặn nạn khai thác cát trái phép tại khu vực trên.
Công an tỉnh Đồng Nai từng lập chuyên án, huy động nhiều lực lượng.
Trong đó có cảnh sát cơ động được trang bị vũ trang để chấn áp.
Thế nhưng sau khi kết thúc các đợt cao điểm, nạn hút cát trái phép vẫn tiếp diễn, thậm chí còn rầm rộ hơn. Khai thác cát trái phép thì nói chung là nó thuộc về cái vấn đề mà phức tạp, mà chính phủ đã gọi là cái vấn nạn, bởi vì cái lợi nhuận thu được từ cái việc bơm hút cát trái phép rất khủng, rất lớn, cho nên mà các cái đối tượng bằng mọi giá nó bất chấp mọi thủ đoạn để mà nó cố tình nó hoạt động.
Nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai lâu nay trở thành vấn đề nhức nhối dai dẳng.
Khiến nhiều diện tích đất ven sông bị sạt lở nghiêm trọng.
Và đặc biệt, nguồn tài nguyên cát từ sông Đồng Nai được cho là tốt nhất ở phía Nam cũng bị đánh cắp hàng đêm.
Do đó cần sự phối hợp đồng bộ hơn nữa.
Lực lượng chức năng các địa phương và lực lượng Bộ Công an vào cuộc.
Để ngăn chặn, tiến tới chấm dứt nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai.